chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Gặp nạn ở khu vui chơi trên địa bàn xã Ba Trại. Ông B nói, lúc đến ông nhìn thấy nguyên một bức tường đổ xuống, trong đầu ông xác định luôn là khó có thể cứu được. Bởi bức tường dài mười mấy mét ập xuống như vậy thì cơ hội sống sót là rất thấp. Cũng theo ông B, khi có mặt tại hiện trường, ông cùng mọi người đào bới mong có thể thấy được một tia hy vọng nào đó. Ông B nghẹn ngào kể, lúc đào bới ông chỉ thấy bùn đất. Khi đưa các cháu ra, ông cũng không biết được đứa nào là cháu mình bởi bùn đất bám che hết. Mãi sau ông mới biết còn một đứa cháu nữa cũng gặp nạn. Lúc đấy ông mới ngớ người, bởi khi biết tin cháu N gặp nạn, ông đã thấy đau xót, lại còn thêm cháu nữa.
Theo cơ quan chức năng, danh tính của ba cháu nhỏ được xác định là cháu LTT sinh năm 2021 và LKN sinh năm 2021, cả hai cùng trú tại thôn Cẩm An, xã Cẩm Lĩnh, Ba Vì.
TTAD, sinh năm 2019, trú tại xã Ba Trại.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do trên địa bàn xã Ba Trại có mưa lớn, lượng nước lớn đổ về phía tường nhà không có rãnh thoát nước phía tà ly dương dẫn đến việc tường nhà đổ vào phía trong gây tử vong cho các nạn nhân.
Chưa hết bàng hoàng về vụ sạt lở, chị Đoàn Thị Hương, trú tại thôn 6, xã Ba Trại Ba Vì, một người dân nơi xảy ra sự việc cho biết, tối ngày 12 tháng 5, chị vừa dạy học cho các cháu xong thì mưa to quá, các cháu không về được.
Nên vẫn ở lại trú mưa.
Lúc sau khoảng 22 giờ, bố các cháu thuê taxi đến đón.
Thời điểm bấy giờ, hàng xóm chạy sang nhà chị bảo, chị ơi sang cứu nhà em với.
Chị Hương cùng chồng chạy sang xem thì thấy có một số cháu khóc, nhìn vào bên trong thì thấy toàn bộ bức tường đã đổ sập.
Chị thấy chú về, chủ nhà vừa bới đất, vừa khóc kêu cứu con em với, con em bị vùi trong này rồi.
Tại đây, chị Hương nhìn thấy một cháu nhỏ đang bị khối gạch lớn đè lên chân.
Bố mẹ của cháu bé đang cố gắng nhấc lên nhưng không được.
Thế vậy chị Hương chạy vào giúp đỡ nhưng bất thành.
Chị Hương bần thần kể lại, khối gạch nặng quá, chị nhấc lên không được.
Chị liền chạy về nhà tìm xà beng, cuốc để nâng khối gạch lên nhưng không có.
Sau đó, chị chạy sang nhà hàng xóm hô hoán mọi người sang cứu giúp và nhờ bác hàng xóm báo cho cơ quan công an.
Lúc sau công an có mặt tại hiện trường để cứu các cháu ra nhưng các cháu không qua khỏi.
Cũng theo lời kể của chị Hương.
Thời điểm xảy ra sự việc có khoảng 8 đến 9 cháu nhỏ.
Trong đó 4 đến 5 cháu bé được bố mẹ kịp thời bế con ra ngoài, tinh thần hoảng sợ, mặt tái mét ôm chặt các bé.
Một cháu bị khối gạch đè lên chân, còn lại ba cháu bị bức tường đè lên.
Chị Hương chia sẻ thêm, khu kinh doanh hoạt động vui chơi này mở được khoảng một năm.
Chỗ sạt lở trên là một bờ cao, dưới là người ta xây, như mọi năm nước hay ngấm vào.
Còn việc không may tường đổ là do trời mưa to quá.
Trung tâm trạng sợ hãi, bà Nguyễn Thị Quế, 74 tuổi, mẹ của chị Hương cho biết.
Tối ngày 12 tháng 5, trời mưa lớn, bà đang ở trong nhà thì nghe thấy tiếng sập tường nhưng không rõ ở đâu.
Lúc đầu bà cứ tưởng là ở nhà mình nhưng không phải.
Một lúc sau, con gái bà chạy sang mặt hốt hoảng, mẹ ơi, sang cứu người ta, có người tử vong.
Thời điểm bấy giờ, bà Quế cùng cô con gái tìm cuốc xẻng xà beng để sang cứu giúp, nhưng không thấy.
Bà Quế nói, bà chạy sang thì thấy đất đá vùi lấp.
Kín, bố mẹ của một vài cháu chỉ biết khóc.
Cũng theo một số người dân ở đây cho hay, vào các ngày nghỉ cuối tuần.
Các gia đình thường đưa các cháu nhỏ ra đây chơi, đông nghịt.
Một người dân thông tin, thường các cháu đến đây vui chơi đến khoảng 21 giờ 30 là về.
Nhưng do hôm 12 tháng 5 trời mưa lớn nên phải trú lại.
Sự việc xảy ra vào tối muộn nên người này cũng không rõ.
Sáng ngày 13 tháng 5, được mọi người kể thì mới biết.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục.
Điều tra xử lý.
Liên quan đến vụ việc, ngày 13 tháng 5, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Lê Hồng Sơn.
Đã dẫn đầu đoàn công tác của thành phố đến thăm hỏi.
Chia buồn và động viên ba gia đình cháu nhỏ thiệt mạng.
Sau vụ sạt lở tại xã Ba Trại, huyện Ba Vì, Hà Nội.
Ông Lê Hồng Sơn đề nghị các cấp chính quyền địa phương tiếp tục thăm hỏi.
Động viên, hỗ trợ các gia đình sớm vượt qua mất mát, ổn định đời sống.
Đặc biệt, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân thành phố chỉ đạo các cấp ngành.
Tiếp tục làm rõ nguyên nhân gây ra sự cố đổ tường làm tử vong ba cháu nhỏ.
Ra soát các vị trí có nguy cơ sạt lở để có biện pháp phòng ngừa gia cố.
Không để xảy ra sự cố đáng tiếc về người và tài sản, xây dựng phương án phòng ngừa.
Ứng phó khắc phục hậu quả sự cố thiên tai theo phương châm 4 tại chỗ.
Ghi nhận tại hiện trường sáng ngày 13 tháng 5, ngôi nhà xảy ra sự cố.
nằm cạnh tỉnh lộ bốn trăm mười bốn
414C là nhà ở kết hợp kinh doanh đồ chơi trẻ em.
Khu vực tường đổ là tường ngăn xây gạch dày khoảng 22 cm, không có trụ dầm chịu lực.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Ba Vì Đỗ Mạnh Hưng cho biết.
Ngay trong đêm xảy ra sự cố, huyện Ba Vì đã huy động lực lượng phương tiện tìm kiếm.
Và đưa thi thể các cháu bé về gia đình để lo hậu sự.
Xử lý khu vực xảy ra sự cố để phòng ngừa nguy cơ sạt lở đất.
Huyện đã tổ chức các đoàn đến thăm hỏi, chia buồn, hỗ trợ mỗi gia đình 28 triệu đồng.
Theo dõi vụ việc, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, đoàn luật sư thành phố Hà Nội bày tỏ quan điểm.
Đây là vụ tai nạn rất thương tâm khi có đến 3 cháu bé tử vong.
Điều đáng chú ý là các cháu bé gặp nạn trong khu vui chơi hoạt động không có giấy phép.
Trong vụ việc này, vấn đề xác minh nguyên nhân của vụ tai nạn và sự việc có lỗi của cơ quan tổ chức nào hay không.
Là yếu tố rất quan trọng để làm căn cứ xử lý.
Trường hợp kết quả xác minh cho thấy đã có lỗi của đơn vị kinh doanh khu vui chơi tự phát.
Thì cơ quan điều tra sẽ khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can với người vi phạm về hành vi.
Vô ý làm người tử vong theo quy định tại Điều 128 Bộ Luật Hình sự.
Nếu trường hợp kết quả xác minh cho thấy trước đó bức tường này không có biểu hiện đổ ngã.
Người chủ sở hữu công trình và người quản lý khu vui chơi không thể phát hiện ra nguy cơ sạt lở đất.
Nguy cơ đổ tường, sự việc là do thiên tai, có nguyên nhân khách quan gây ra.
Ngoài ý muốn thì cơ quan điều tra sẽ không khởi tố vụ án hình sự vì không chứng minh được yếu tố lỗi.
Tuy nhiên, vấn đề trách nhiệm bồi thường thiệt hại vẫn sẽ được đặt ra.
Theo quy định của pháp luật thì chủ sở hữu nhà ở, chủ sở hữu công trình xây dựng phải bồi thường thiệt hại.
Do nhà ở, công trình xây dựng gây ra, kể cả trong trường hợp không có lỗi.
Quy định tại Điều 605 Bộ Luật Dân sự năm 2015.
Hai bên có thể thỏa thuận với nhau về mức bồi thường, nếu không thỏa thuận được.
Thì có thể đề nghị tòa án giải quyết.
Theo quy định của pháp luật về bồi thường thiệt hại ngoài hợp đồng.
Bộ luật dân sự quy định bồi thường thiệt hại ngoài hợp đồng do tính mạng bị xâm phạm.
Bao gồm chi phí cứu chữa trước khi tử vong nếu có, tiền công người chăm sóc.
Chi phí mai táng, tiền bồi thường tổn thất về tinh thần.
Theo quy định của pháp luật, khoảng không quá 100 tháng lương cơ sở.
Vấn đề bồi thường thiệt hại khi tính mạng bị xâm hại được quy định tại Điều 591 Bộ Luật Dân sự.
Hiện vụ sạt lở tại Ba Vì vẫn đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn.